Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sai phạm.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC.
Và công ty phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đơn vị có liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm.
Và đề nghị mức án đối với 20 bị cáo trong vụ án này.
Viện Kiểm sát đề nghị mức án đối với 12 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí gồm Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, 12 đến 14 năm tù.
Hai bị cáo Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy, Nguyễn Hữu Thành.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Nguyễn Kim cùng 6 đến 7 năm tù.
Lê Hoàng Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty IPC 5 đến 6 năm tù.
Hai bị cáo là Vũ Xuân Đức, Nguyễn Trường Bảo Khánh, thành viên hội đồng thành viên công ty IPC cùng 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị 2 đến 3 năm tù.
Thưa quý vị và các đồng chí, quốc lộ 9 là tuyến giao thông huyết mạch nối vùng phía Tây tỉnh Quảng Trị.
Với hai tỉnh Savannakhet và Saravan của Lào thông qua cửa khẩu Lao Bảo.
Và đây cũng chính là tuyến đường nóng về tội phạm buôn lậu về ma túy.
Qua biên giới, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhiều vụ việc có liên quan tới đường dây buôn lậu và đường dây vận chuyển ma túy.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến chủ động đấu tranh phát hiện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Thời điểm cận Tết Nguyên Đán, trên quốc lộ 9, những xe khách thông thường như thế này.
Luôn hoạt động 24 trên 24 giờ, lưu thông với tốc độ rất nhanh, với mục tiêu là né tránh lực lượng chức năng.
Nếu không may bị kiểm tra đột xuất, hàng loạt hàng tiêu dùng.
Lá, mỹ phẩm, rượu gắn mác ngoại nhập được cất giấu rất kỹ.
Các đối tượng khai nhận đây đều là hàng nhập lậu và được thuê vận chuyển theo đơn đặt hàng.
Đây cũng là một trong số ít vụ việc được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ba tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông đã trực tiếp phát hiện 30 vụ vận chuyển hàng hóa.
Bất kỳ lý do nào thì việc vận chuyển gia cầm không qua kiểm dịch là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh. Lợi dụng lúc đêm khuya hay rạng sáng, các đối tượng thuê xe vận chuyển gia súc gia cầm và thường xuyên thay đổi địa điểm giao nhận để qua mắt lực lượng chức năng.
Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 19.200 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 22,6 tỷ đồng. Đáng chú ý, có 812 tài xế vi phạm nồng độ cồn và 4 trường hợp lái xe dương tính với ma túy bị xử phạt. Ngoài ra, hệ thống camera giám sát trên các tuyến cao tốc cũng đã ghi nhận gần 980 lượt vi phạm. Trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, cướp đi sinh mạng của 38 nạn nhân và làm 35 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2021, cả ba tiêu chí trên đều giảm.
Tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe, lạng lách đánh võng, tụ tập gây rối trật tự công cộng tại địa bàn Hà Nội vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Kiên quyết ngăn chặn tình trạng này, chấn áp mọi hành vi chống.
Người thi hành công vụ dịp trước, trong và sau Tết 2022, Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết với sự phối hợp đồng bộ chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Chỉ trong đêm ngày 18 tháng 12 vừa qua, gần 100 quái xế đã bị các đơn vị công an thành phố Hà Nội phối hợp bắt giữ, xử lý.
Thời gian qua, các đối tượng này đã biến tuyến đường từ đầu đường Võ Chí Công lên đến cầu Nhật Tân thành đường đua của riêng mình.
Mỗi đêm từ khoảng 8 giờ tối, khu vực này lại náo loạn.
Bởi các quái xế chạy xe độ chế phân khối lớn, phóng xe với tốc độ cao, bốc đầu, nẹt bô, bất chấp nguy hiểm và sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.
Việc trấn áp xử lý các đối tượng này đã nằm trong kế hoạch thực hiện cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm và đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Việc mà trong quá trình tuần tra kiểm soát ban đêm thì chúng tôi ngoài cái việc là có quá trình điều tra cơ bản.
Để khảo sát trên những cung đường, những tuyến phố, những cái địa bàn mà thường xuyên có cái nguy cơ cao tội phạm lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Và bên cạnh đó thì có cái sự trao đổi giữa lực lượng cảnh sát cơ động với các phòng nghiệp vụ cũng như thể là công an các quận huyện để họ cùng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Chúng tôi để tạo ra cái sự tuần tra là mở rộng địa bàn, khép kín cái thời gian.
Và làm sao để khi mà có vụ việc xảy ra.
Là chúng tôi có thể là cùng thông tin cho nhau, phối hợp để bắt giữ, xử lý một cách triệt để.
Tăng cường các tổ tuần tra đêm tại các địa bàn trọng điểm, các tuyến đường có nguy cơ các đối tượng tụ tập tổ chức đua xe, lạng lách đánh võng.
Các lực lượng phối hợp chặt chẽ, tổ chức hóa trang mật phục để kịp thời ngăn chặn hoạt động tụ tập đua xe ngay từ khi phát sinh.
Ngoài ra, các tổ công tác 141 Công an tp Hà Nội thực hiện nhiệm vụ liên tục ở các khung giờ khác nhau tại tất cả các địa bàn các quận, huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Đây sẽ là các biện pháp nhằm chấn áp mạnh mẽ các đối tượng có hoạt động đua xe, tụ tập lạng lách gây rối trật tự công cộng địa bàn Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện kế hoạch cao điểm bảo vệ Tết, phòng chống tội phạm cũng như là để phòng ngừa phòng chống dịch bệnh Covid.
Thế lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục triển khai các phương án tuần tra kiểm soát ban đêm, phối hợp với các lực lượng trong công an thành phố.
Làm sao ngăn chặn, hạn chế những hiện tượng mà thanh thiếu niên thiếu thức tụ tập lạng lách đánh võng ban đêm.
một trong các biện pháp mang lại hiệu quả cao trong gian qua đó là lực lượng cảnh sát cũng có áp dụng phát triển vụ đặc biệt là công tác tuần tra luật phục

chúng tôi cũng khuyến cáo trên các phương tiện truyền thông đối với cả các phụ huynh nên cần có thời gian để trao đổi giáo dục lại con em mình

gây ảnh hưởng an đề chí
Chúng tôi cũng khuyến cáo trên các phương tiện truyền thông đối với cả các phụ huynh nên cần có thời gian để trao đổi, giáo dục lại con em mình.
Và đặc biệt là kiểm soát các em trong việc mà sử dụng những mạng xã hội, tránh để những phần tử xấu lôi kéo vào những việc làm xấu.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự nói chung và trật tự.
Trong thời gian tới, nhất là trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, dịp giáp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đại chúng về các hành vi đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, gây rối trật tự công cộng để lập án truy xét, phát hiện.
Trung bắt giữ, xử lý nghiêm đối tượng vi phạm trước pháp luật.
Vào thời điểm cuối năm, tình trạng hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ luôn có diễn biến phức tạp.
Đáng báo động hơn là tình trạng thanh thiếu niên sử dụng, chế tạo, mua bán pháo.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm của Công an tp Hà Nội.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi chế tạo trái phép thuốc pháo nổ.
Mặc dù ở độ tuổi vị thành niên và không giỏi môn hóa, nhưng bắt chước trên mạng.
Nguyễn Văn Đức sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại Đông Anh, Hà Nội, đã chế tạo thuốc pháo nổ.
Ban đầu, Đức chế tạo thuốc pháo nổ vì sự tò mò, nghịch ngợm.
Tuy nhiên, sau khi thấy trên mạng xã hội, một số người có nhu cầu mua pháo với giá cao.
Đức đã quyết định làm với số lượng lớn và bán cho khách.
Chỉ mất 10 phút là Đức đã có thể chế tạo hoàn thiện một quả pháo nổ trọng lượng khoảng 1 kg.
Thuốc đó em mua ở trên thương mại điện tử.
Sau đó em theo tỷ lệ.
7 KClO3, 5 than, 2 lưu huỳnh ạ.
Còn thuốc trắng là 7 KClO3, 5 natri benzat và 2 lưu huỳnh.
Nếu mà làm lâu thì mất 10 phút, còn quả nhanh thì chắc tầm 2 phút một quả.
Với lượng quả to nhất chắc là.
Một cân ạ.
Còn bé nhất là chắc tầm một ngón tay.
Thì mình có ý thức được về cái việc mà tự chế thuốc pháo nổ như thế là rất nguy hiểm.
không có ạ
Nhưng mà tại sao mình vẫn cứ làm, mình chỉ làm để chơi rồi mình lại làm số lượng lớn? Tại bởi vì lúc chỗ trước là nó không nguy hiểm.

Cơ quan chức năng phát hiện kịp thời khi Đức đem hàng đi giao.
Tuy nhiên, đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với thanh thiếu niên trong việc áp dụng và thực hiện theo những video trên mạng xã hội.
Có thể chỉ vì sự tò mò mà đã vi phạm pháp luật.
Trong thời gian dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp hiện nay.
Thì một số thanh thiếu niên, trẻ vị thành niên thì có nhiều thời gian rảnh ở nhà.
Và thường xuyên sử dụng mạng internet cũng như mạng xã hội.
Đặc biệt có một số bạn do nhận thức về pháp luật chưa đầy đủ.
Cũng như về tò mò.
Đã học theo các hướng dẫn tự chế thuốc pháo nổ trên mạng xã hội.
Chúng tôi đánh giá đây là một hành vi rất là nguy hiểm cho cộng đồng.
Cũng từ đây thì chúng tôi cũng mong muốn là gia đình, nhà trường quản lý các em chặt chẽ hơn.
Để tránh các hành vi vi phạm pháp luật như thế này.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Đêm qua, Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Phan Hữu Hoàng.
Và Phan Văn Trụ trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Tăng vật là chiếc xe ô tô 5 chỗ và 49 kg pháo nổ.
Khoảng 20 giờ tối ngày 1 tháng 1, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Tổ công tác công an huyện Phú Riềng phát hiện xe ô tô 37A 48421 đang lưu thông trên đường nhựa thôn Tân Hiệp.
Theo hướng từ huyện Phú Riềng đi tỉnh Đắk Nông có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng xe.
Kiểm tra phía sau cốp xe phát hiện hai bao tải màu vàng, bên trong có chứa 49 kg pháo nổ.
Bước đầu Phan Hữu Hoàng khai nhận số hàng trên mới mua được của đối tượng tên Nam.
Người điều khiển xe ô tô trên là tài xế taxi Hoàng thuê chở từ tỉnh Đồng Nai đến tỉnh Bình Phước.
Công an huyện Phú Riềng đang tạm giữ hai đối tượng cùng tăng vật để tiếp tục lấy lời khai làm rõ.
Hai đối tượng Phan Văn Nhuận và Đinh Văn Hiệp cùng chú tại Hà Nội đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Đông Anh bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội, tiến hành dừng xe ô tô do Đinh Văn Hiệp điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện số lượng lớn nghi là ma túy đá trên xe.
Tại cơ quan công an, qua giám định, số vật chứng trên đều là ma túy dạng metafetamin.
Có tổng khối lượng gần 10 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nhuận có sự kết nối và hoạt động phạm tội.
Về ma túy trên tuyến Hà Nội Tây Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời tiến hành điều tra mở rộng vụ án. Vào thời.

Tạp, tại tỉnh Hải Dương, công an thành phố Chí Linh vừa bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi buôn bán trái phép hơn 100 kg pháo.
Tối qua tại phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác của công an tp Chí Linh phát hiện bắt quả tang đối tượng Đặng Anh Quân.
Đang thực hiện hành vi buôn bán pháo nổ, tăng vật thu giữ là 11,2 kg pháo.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quân.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm 6 thùng giấy cất giấu trên gác xép.
Bên trong có chứa nhiều khối hình trụ có dán giấy màu khác nhau.
với tổng trọng lượng là 100,4 kg.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận tất cả đều là pháo.
Mua về để bán kiếm lời.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhu cầu sử dụng các sản phẩm.
Để hỗ trợ điều trị bệnh hoặc để cải thiện sức khỏe của người tiêu dùng.
Ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, thị trường kinh doanh các sản phẩm này hết sức phức tạp.
Nếu không cẩn thận, người tiêu dùng rất dễ mua phải hàng giả.
Hàng kém chất lượng, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV.
Anh Lê Hoàng sống tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Mắc bệnh đau dạ dày đã nhiều năm nay.
Với mong muốn nâng cao sức khỏe của bản thân.
Anh đã tìm đến và sử dụng sản phẩm hỗ trợ điều trị bệnh dạ dày như thế này.
Trên các sản thương mại điện tử.
Tuy nhiên, sau một thời gian trực tiếp sử dụng sản phẩm, anh nhận thấy sức khỏe không cải thiện mà thậm chí.

Là nôn nao này, khó chịu và mình cảm giác như là bị ngộ độc. Mong muốn có sản phẩm hỗ trợ điều trị bệnh đem lại hiệu quả.
Là mong muốn chính đáng của nhiều người.
Đặc biệt là các sản phẩm có nguồn gốc từ thiên nhiên như thế này.
Tuy nhiên, lợi dụng vào lòng tin của người tiêu dùng.
Và tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhiều tổ chức cá nhân đã không ngần ngại.
Kinh doanh các sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Đã có rất nhiều khách hàng khiếu nại tới chúng tôi.
Khi họ mua những sản phẩm chữa đau dạ dày không hiệu quả.
Thậm chí mua phải sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Điều này rất nguy hiểm bởi đây là sản phẩm.
Hỗ trợ điều trị trực tiếp đến sức khỏe người bệnh.
Chúng tôi rất lên án hành vi này và để hạn chế tình trạng này.
Rất mong muốn là khách hàng cần đến mua.
Tại nơi uy tín, nguồn gốc rõ ràng, tránh tiền mất tật mang.
Nếu như mà mình sử dụng các cái loại thuốc mà không rõ nguồn gốc.
Cũng như không rõ thành phần thì có thể gây ra một số.
Các cái biến chứng ví dụ như là có thể gây dị ứng.
Một số thành phần thì gây độc, có thể gây suy gan cấp, viêm gan cấp.
Khi mà điều trị.
Khi mà có bất cứ cái vấn đề gì về các cái triệu chứng.
Thì cần phải đến các cơ sở y tế để được thăm khám.
Và được tiến hành khám, kê đơn theo sự chỉ định của bác sĩ.
Và nếu mà có các cái triệu chứng mà mua thuốc điều trị hỗ trợ.
Thì cũng cần phải đến những cơ sở hay là những hiệu thuốc uy tín.
Và đảm bảo về chất lượng để mình sử dụng.
Việc sử dụng các sản phẩm giúp hỗ trợ điều trị bệnh nói chung.
Cần được chọn lọc và sử dụng một cách có giới hạn.
Bởi một số sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng.
Giá thành rẻ có thể gây ra hệ lụy trực tiếp đến gan và thận.
Vì vậy mỗi người tiêu dùng nên là người thông thái.
Lựa chọn sản phẩm chính hãng, đảm bảo chất lượng và tốt nhất cho sức khỏe bản thân.